Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Phước vừa ký văn bản chỉ đạo thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc thực hiện hỗ trợ người trồng điều bị sâu bệnh niên vụ 2016-2017 trên địa bàn huyện Bù Đăng.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật đối với tổ chức cá nhân sai phạm nếu có.
Trước đó báo chí đã phản ánh về việc có nhiều sai phạm trong công tác hỗ trợ người trồng điều.
Ở huyện Bù Đăng bị sâu bệnh hại trong vụ mùa hai nghìn.
Sau khi nhận được thông tin, ngày 25 tháng 7 năm 2018, Tỉnh ủy Bình Phước đã có công văn đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh và các cơ quan đơn vị liên quan làm rõ thông tin mà báo chí đã nêu.
Vừa qua, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đã có văn bản báo cáo kết quả kiểm tra.
Xác minh lên Ủy ban nhân dân tỉnh và tỉnh ủy.
Theo đó, những vấn đề sai phạm mà báo chí nêu đều có cơ sở.
Đặc biệt là vấn đề sử dụng hai loại thuốc bảo vệ thực vật sai đối tượng cây trồng.
Từ đó, Sở kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc triển khai thực hiện công tác hỗ trợ người trồng điều bị sâu bệnh hại trong niên vụ.